Trước đó, phiên xử lần 1 do Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh mở vào sáng ngày 31 tháng 8 đã bị hoãn do một bị cáo quê Nghệ An có đơn xin vắng mặt vì đang điều trị ung thư và 63 nhân chứng không có mặt. Dự kiến phiên tòa sẽ tuyên án vào chiều cùng ngày.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thanh Hóa đã phát hiện và bắt giữ vụ vận chuyển trái phép số lượng lớn hàng điện tử, điện lạnh đã qua sử dụng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô tải.
Do Nguyễn Văn Thiên, chú huyện Nga Sơn điều khiển, lực lượng công an đã phát hiện trên xe có chở nhiều mặt hàng điện tử điện lạnh như 16 cục nóng và cục lạnh điều hòa đã qua sử dụng, 51 cái quạt điện mới, 125 nồi cơm điện các loại đã qua sử dụng.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lô hàng.
Hiện lực lượng cảnh sát giao thông đã bàn giao lô hàng nói trên cho đội quản lý thị trường số 9, Cục Quản lý thị trường Thanh Hóa để kiểm tra xử lý theo thẩm quyền.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Tây Ninh vừa bắt quả tang xe ô tô tải đang đổ rác thải từ trên xe xuống khu đất trống của chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thu gom rác Hiền Lương có địa chỉ tại ấp 2 xã Bàu Đồn.
Huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Rác thải đổ xuống gồm vải lau nước sơn, keo công nghiệp đã qua sử dụng, bao bì nhựa đã qua sử dụng, rác thải sinh hoạt.
Xung quanh khuôn viên ngoài hàng rào chi nhánh công ty còn có nhiều rác thải công nghiệp đã đổ trước đó, gồm bao bì kim loại đã qua sử dụng, vải vụn, giấy vụn, bọc ni lông thải.
Qua kiểm tra, tổng trọng lượng rác thải là gần 5 tấn. Ngoài ra còn có một số rác thải đã đốt thành tro và còn đang bốc cháy.
Chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thu gom rác Hiền Lương, trực thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn thu gom rác Hiền Lương.
Có địa chỉ trụ sở chính tại quận 12, tp Hcm, do ông Trần Hiền Lương, chú tỉnh Tây Ninh làm giám đốc, với chức năng thu gom rác thải sinh hoạt, chuyển giao cho các đơn vị có chức năng xử lý.
Tuy nhiên, chi nhánh công ty sau khi thu gom rác đã không chuyển giao cho đơn vị chức năng xử lý theo quy định. Phòng Cảnh sát môi trường.
tuy nhiên chi nhánh công ty sau khi thu gom rác đã không chuyển giao cho đơn vị chức năng xử lý theo quy định
Anh Võ Trung Tuấn đã quyết định đầu tư xây dựng 1.200 m2 để xây nhà kính cùng hệ thống tưới tiêu hiện đại để trồng dưa lưới theo phương pháp thủy canh.
Với khoảng 3 gốc dưa lưới, thu hoạch 3 vụ mỗi năm, ước tính cho thu nhập khoảng 800 triệu đồng.
Chưa kể các thu nhập từ hoa màu, cây lâu năm khác.
Điều đáng nói, khu vực xã Quảng Hưng, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình, vụ hè thu nhiều năm gần đây không thể canh tác do hạn hán và xâm nhập mặn.
Do đó, đây là một trong những phương hướng mới giúp người nông dân khai thác hiệu quả hơn vùng đất nông nghiệp của mình.
Để làm ra một cái nông nghiệp an toàn thì thực sự là khó chứ không phải là dễ một tí nào.
Về mặt kỹ thuật, về mặt sâu bệnh rồi những cái đó để mình xử lý làm sao ở theo hướng sinh học là cái khó nhất.
Cái mô hình này nó rất là tiết kiệm nước trong điều chỉnh nước để chạy các phân cho cây.
Thứ hai nữa là nó đem lại hiệu quả rất cao.
Các sản phẩm cây mạch quả là ra rất đồng đều.
Công ty cổ phần thực phẩm xanh Đông.
Dương là đơn vị đầu tiên ở Quảng Bình triển khai mô hình rau thủy canh chất lượng cao, quy mô lớn.
Gồm khu vực nhà ươm, nhà lưới, máng thủy canh, màng lọc có diện tích lên đến gần 5,5 hectare với số tiền đầu tư gần 20 tỷ đồng.
Năm 2017, đơn vị bắt đầu khởi công và trồng vụ rau đầu tiên.
Chỉ sau 2 tháng đã cho thu nhập.
Hiện tại, sản phẩm của đơn vị được người tiêu dùng trong và ngoài tỉnh ưa chuộng, được bày bán tại nhiều siêu thị lớn trên cả nước.
Không có dùng thuốc bảo vệ thực vật này.
Rồi là các cái hệ thống vi lượng mình cấp vô đúng theo chu kỳ của cây nên tất cả các cái tồn dư nó không có, nó đảm bảo tiêu chuẩn hơn.
Chúng ta phải lựa chọn những công nghệ nó phù hợp với cái điều kiện năng lực của doanh nghiệp, khả năng tài chính.
Và đặc biệt là trong cái điều kiện biến đổi khí hậu để thích hợp ứng với các cái loại hình thiên tai.
Thời tiết khí hậu đang diễn biến rất phức tạp ở Quảng Bình.
Mô hình trồng rau thủy canh với những ưu điểm nổi bật như không tốn công làm đất.
Không cần tưới nước, cũng không phải quan tâm đến việc bón phân, nhổ cỏ hay diệt sâu hại.
Đang mở ra hướng đi mới cho người dân tỉnh Quảng Bình.
Tuy nhiên thời gian tới, muốn nhân rộng mô hình, các đơn vị chức năng cần quan tâm hơn nữa.
Tạo điều kiện hỗ trợ người dân về vốn, giống, kỹ thuật để phát triển sản xuất.
Nhằm tạo ra các sản phẩm nông nghiệp có chất lượng cao, đảm bảo mục tiêu phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Sau hơn một tháng hiệp định EVFTA có hiệu lực và được thực thi.
Nhiều mặt hàng xuất khẩu của Việt Nam đã có những chuyển biến tích cực tại thị trường EU.
Trong đó điển hình là thủy sản.
Từ đầu tháng 8 đến nay thì xuất khẩu thủy sản có số lượng đơn hàng tăng 10% so với hồi tháng 7.
Những mặt hàng tăng nhiều nhất là tôm và mực.
Trừ cá ngừ đóng hộp và cá viên, EU sẽ xóa bỏ thuế quan đối với 86,5% kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam trong vòng 3 năm. 90,3%.
Trong vòng 5 năm và 100% trong vòng 7 năm.
Đối với cá ngừ đóng hộp, EU dành cho Việt Nam hạn ngạch thuế quan là 11.500 tấn.
Với mặt hàng tôm, Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEP cho biết.
Kim ngạch xuất khẩu tôm Việt Nam vào EU đã tăng mạnh ở mức hai con số.
Cụ thể, trong tháng 8 vừa qua, xuất khẩu tôm vào EU ước tăng 20% so với cùng kỳ năm 2022.
EU hiện là thị trường tiêu thụ tôm lớn thứ tư của Việt Nam sau Mỹ, Nhật Bản và Trung Quốc.
Vasep dự báo xuất khẩu tôm Việt Nam sang EU từ nay đến cuối năm 2020.
Sẽ tiếp tục tăng dù vẫn chịu tác động từ dịch COVID-19.